Ngày này cách đây đúng 50 năm, ngày 9 tháng 9 năm 1969, lễ quốc tang Chủ tịch Hồ Chí Minh được.
Cử hành trọng thể tại quảng trường Ba Đình trong niềm tiếc thương vô hạn của cả dân tộc.
Hồ Chủ tịch, vị lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam, người chiến sĩ lỗi lạc của phong trào.
Cộng sản quốc tế và phong trào giải phóng dân tộc không còn nữa. Dù Bác đã đi xa được 50 năm.
Nhưng những hình ảnh về lễ tang của người vẫn khiến cho những người con đất Việt không khỏi.
Nghẹn ngào, xúc động. Ngay sau đây, mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng chúng tôi quay trở lại.
Với những hình ảnh tại quảng trường Ba Đình cách đây 50 năm.
Mở sáng ngày 9 tháng 9 năm 1969, hơn 10 vạn đại biểu và đồng bào đã quần quần kéo về quảng trường Ba Đình lịch sử.
Dự lễ truy điệu Chủ tịch Hồ Chí Minh với nghi lễ trọng thể nhất của nước ta do Ban Chấp hành Trung ương.
Đảng Lao động Việt Nam, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, Hội đồng Chính.
Phủ nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức. Tham.
Gia đoàn chủ tịch buổi lễ truy điệu có hơn 40 đoàn đại biểu quốc tế từ khắp Nam Châu như đoàn đại.
Biểu Vương quốc Campuchia, đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Liên Xô, đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Trung Quốc.
Đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Triều Tiên, đoàn đại biểu Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào yêu nước.
Đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Đức, Đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Cuba.
Đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Rumani, đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Albania, đoàn đại biểu Đảng và.
Chính phủ Ba Lan, đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Hungary, đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Bulgaria.
Đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Tiệp Khắc, đoàn đại biểu Đảng và Chính phủ Mông Cổ, các đoàn đại biểu của các đại sứ quán Pháp, Nhật, Ý, Mỹ, Anh, Reunion, đoàn đại biểu Chính phủ Congo, Nam Tư, Ấn Độ, Thụy Điển, Pakistan, Indonesia.
Đúng 7 giờ 30 phút, đoàn quân nhạc cử quốc thiều nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và bài ca chính thức của Cộng hòa miền Nam Việt Nam mở đầu lễ truy điệu lớn.
Trên các đường phố Hà Nội, mọi hoạt động đều ngừng lại. 1 triệu đồng bào thủ đô tụ tập dưới loa phóng thanh đều hướng về quảng trường Ba Đình.
Trong không khí đau thương và xúc động, đồng chí Lê Duẩn, bí thư thứ nhất Ban.
Chấp hành Trung ương Đảng Lao động Việt Nam đọc lời điếu của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Lao động Việt Nam, ca ngợi công lao vô cùng to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với Tổ quốc ta và dân tộc ta.
Giờ 5 phút, quân nhạc cử bài quốc tế ca và bài nhạc ca ngợi Hồ Chủ tịch. Tiếng nhạc mặc niệm vang lên trang nghiêm.
Loạt pháo lớn gầm lên như xé tim gan, chào vĩnh biệt vị lãnh tụ vĩ đại của toàn Đảng, toàn dân ta.
Đoàn máy bay phản lực từng tốp bốn chiếc bay qua quảng trường, nghiêng cánh vĩnh biệt Hồ Chủ tịch.
Các cháu thiếu nhi ôm lấy các đồng chí lãnh đạo Đảng và nhà nước, nức nở hồi lâu.
Lễ truy điệu lớn đã kết thúc.
Nhưng mọi người vẫn bị.
Dịn không muốn rời quảng trường.
Mắt đăm đăm nhìn lên ảnh Bác.
Nhìn lên chỗ bác vẫn đứng mọi ngày trong các dịp lễ lớn và bắt nhịp cho đồng bào hát bài kết đoàn.
Nguyện ra sức thực hiện thật tốt điều mong muốn cuối cùng của người là toàn Đảng, toàn dân ta đoàn kết phấn đấu, xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng.